Để trở thành công dân có ích, góp phần xây dựng Đảng bộ thành phố trong sạch, vững mạnh, thủ đô giàu đẹp, văn minh, hiện đại, xứng đáng với niềm tin và kỳ vọng của Bác. Chúng tôi xác định đây không phải là cái làm theo kỳ cuộc, mà việc học tập và làm theo Bác thì là việc làm thường xuyên và liên tục. Và thông qua việc mà phát động các phong trào và thông qua việc nêu gương của Bác để mà từ đó thanh niên cảm thấy tự hào khi mà mình làm được những cái việc mà thiết thực có ý nghĩa cho xã hội, cho cơ quan.